Đoạn đường trên thì bất ngờ mất lái, lao sang làn đường ngược chiều rồi đâm vào xe Toyota Camry và đẩy chiếc xe này vào chiếc xe ô tô khách 45 chỗ, khiến xe khách quay ngang giữa đường. Chưa dừng lại, chiếc xe khách.
Hoán cải tiếp tục kéo lê ô tô Camry hơn 20 mét mới dừng lại. Vụ tai nạn khiến một người tử vong và một người bị thương nặng. Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương làm rõ danh tính người thiệt mạng và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.